Thưa quý vị, với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Văn Hoàn, 48 tuổi, trú tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng khởi tố, bắt tạm giam để điều tra.
Do phát sinh mâu thuẫn trong việc thuê đất làm ăn, ngày 9 tháng 5, Hoàn chở nhiều người mang theo dao dựa.
Đến một thửa đất tại xã Tân Lâm chém ông Nguyễn Hoàng Khải, 48 tuổi, trú tại huyện Bảo Lâm, trọng thương.
Nhận được tin báo, công an huyện Di Linh đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Tối cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh, Viện kiểm sát nhân dân huyện Di Linh.
Đã tiến hành khám xét tại nhà riêng của Nguyễn Văn Hoàn, thu giữ nhiều chứng cứ có liên quan đến vụ án.
Tiếp tục thực hiện cao điểm đấu tranh phòng chống các loại tệ nạn xã hội.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã bắt quả tang.
Một nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bạc ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Kiểm tra quán nước do ông Nguyễn Văn Nhiều, chú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long làm chủ.
Lực lượng công an bắt quả tăng 8 đối tượng đang tụ tập cá cược đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Thu giữ tại hiện trường 8 điện thoại di động.
Trong đó có các điện thoại đang truy cập trực tuyến vào trang mạng internet.
Có các trận đấu gà và số tiền là 9 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận đã truy cập vào trang mạng internet.
Có nhà cái đặt tại Campuchia để tham gia cá cược với mỗi trận đấu gà từ 100 đến 300 nghìn đồng.
Phát hiện 9 đối tượng dương tính với chất ma túy tại quán karaoke Romantic Club.
Có địa chỉ ở thôn Nhạc Lộc, xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị lực lượng công an bắt quả tang vào khoảng h 30 phút ngày 13 tháng 5.
Qua test nhanh, cả 9 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Thu giữ tại chỗ các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Một túi ni lông bên trong có bám dính chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Đã tiến hành trưng cầu giám định chất bột màu trắng thu giữ được.
Kết quả là ma túy tổng hợp loại ketamin có khối lượng là một.
Liên quan đến vụ tiêm vaccine hết hạn sử dụng cho trẻ tại Thanh Hóa.
Một cán bộ phụ trách tiêm chủng và một nhân viên y tế ở Thanh Hóa.
Đã bị đình chỉ công tác 15 ngày.
Cơ quan chức năng xác định việc tiếp nhận và bảo quản vaccine.
Ở trạm y tế xã Thăng Bình không đúng quy định.
Trong đó, vaccine hết hạn sử dụng được để lẫn với vaccine còn hạn.
Quá trình tiêm, người tiêm đã không kiểm tra hạn sử dụng của thuốc.
Trước đó vào sáng ngày 9 tháng 5, trạm y tế xã Thăng Bình, huyện Nông Cống.
Triển khai hoạt động tiêm chủng vaccine dịch vụ cho 15 trẻ trong độ tuổi.
Đến 10 giờ 6 phút cùng ngày, người nhà của một trẻ phát hiện vaccine.

Mang về ghi ngày hết hạn là tháng 3 năm 2020.
Qua xác minh, trạm y tế này đã tiêm 4 mũi vaccine Hexacin.
Hạn sử dụng tháng 3 năm 2023 cho 4 trẻ từ 2 đến 4 tháng tuổi.
Đòi nợ với hành vi côn đồ manh động, năm đối tượng trú tại xã Long Điền.
Huyện Đông Hải và thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bị cơ quan công an.
Huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn tiền bạc.
Nên chiều ngày 9 tháng 5, Lý Văn Huy sinh năm 1995.
Cùng với bốn đối tượng xuống nhà một người dân ở ấp Quyết Chiến.
Xã An Trạch A, huyện Đông Hải để đòi tiền.
Do không thấy chủ nhà, Huy cùng đồng bọn vào nhà lấy đi một chiếc tivi.
Thế vậy người nhà ngăn cản nhưng Huy cùng đồng bọn xô đẩy.
Và cướp một chiếc tv đem đi.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Tòa án Nhân dân thành.
Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ đánh bạc.
Đối với hai bị cáo gồm Dương Minh Thuận, sinh năm 1982.
Và Trương Trọng Tú sinh năm 1976.
Cả hai cùng trú tại thành phố Vĩnh Long.
Theo cáo trạng vào khoảng 3 giờ 20 phút ngày 14 tháng 12 năm 2022.
Công an thành phố Vĩnh Long đã bắt quả tang Thuận.
Đang tổ chức đánh bạc trái phép cho Tú cùng với nhiều đối tượng khác.
thông qua cá độ bóng đá tại giải world cup hai nghìn hai mươi hai
2022. Thuận khai nhận tổng số tiền đánh bạc.
Từ các trận bóng đá này là 30.900.000 đồng.
Trong đó Thuận được hưởng hoa hồng là 10% trên các trận đấu.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án bắt giữ Thuận.
Đồng thời cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Tú về hành vi đánh bạc.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Dương Minh Thuận.
Tháng tù giam, Trương Trọng Tú bị xử phạt.
Với số tiền 20 triệu đồng cùng về tội đánh bạc.
Kiểm tra hành chính quán bar Face Club vào lúc rạng sáng ngày 14 tháng 5.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai phát hiện 5 người dương tính với ma túy.
Qua kiểm tra test nhanh, lập biên bản thu giữ 5 bình bóng cười.
Chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với chủ cơ sở về hành vi kinh doanh hàng hóa là hóa chất không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra về điều kiện phòng cháy chữa cháy, điều kiện hoạt động kinh doanh.
Chủ cơ sở cũng không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến hoạt động của mình.
Hiện công an thành phố đã lập biên bản yêu cầu cơ sở ngừng hoạt động để xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong những ngày vừa qua, nhiều địa phương trên cả nước đã ghi nhận những vụ cháy nghiêm trọng.
Tiếp tục khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức phòng ngừa trước nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Nhất là trong những ngày cao điểm nắng nóng.
Tại xóm Hùng Binh.
Xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng xảy ra cháy lớn tại ba hộ gia đình.
Do ba gia đình nằm sát nhau, dự trữ nhiều cây que, vật liệu bằng gỗ nên đám cháy bùng phát nhanh và lan rộng.
Thời điểm xảy ra cháy, mọi người trong các hộ gia đình đang ngủ.
Sau khi phát hiện đã kịp thời chạy ra khỏi nhà.
Hỏa hoạn không gây ra thiệt hại về người, nguyên nhân đang được làm rõ.
Đến tối qua, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy lớn xảy ra trên địa bàn phường 6.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 4 giờ chiều.
Ngọn lửa bùng lên dữ dội tại lầu 4 căn nhà 5 tầng.
Trụ sở công ty cổ phần Viễn Tâm chuyên sửa chữa thiết bị viễn thông trên đường Hưng Hóa, phường 6.
Nhiều người trong căn nhà trên đã ôm tài sản tháo chạy ra ngoài.
Sau đó ngọn lửa lan rộng, cột khói bốc lên cao.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình.
Điều động người và phương tiện chữa cháy đến hiện trường.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn sau gần 20 phút.
Vụ cháy chưa xác định được nguyên nhân.
Theo báo cáo mới nhất, trong 4 tháng đầu năm nay.
Toàn quốc xảy ra 522 vụ cháy, làm chết bị thương 46 người.
Các vụ cháy liên tiếp gây thiệt hại về người.
Tiếp tục đặt ra yêu cầu cấp bách về phòng chống cháy nổ.
Đối với mọi người dân, gia đình, cơ quan, doanh nghiệp.
Bộ Công an khuyến cáo người dân một số kỹ năng cần thiết để xử lý khi có cháy.
Tìm cách dập lửa, báo cháy và thoát nạn.
Cần bình tĩnh tìm ngọn lửa và khói.
Nếu đám cháy nhỏ, cần tìm cách chữa cháy bằng nước, bình chữa cháy, cát, chăn ướt.
Nếu cháy quá lớn không thể dập lửa, phải nhanh chóng tìm cách thoát hiểm.
Hô hoán cho mọi người biết cùng thoát hiểm và gọi điện thoại lập tức đến số điện thoại 1.
Hai, nhanh chóng xác định lối thoát hiểm hoặc trú ẩn an toàn.
Trước hết phải xác định được lối ra an toàn khỏi căn nhà đang cháy.
Không cố mang theo những đồ có giá trị hay tìm vật nuôi trong nhà.
Không cố tìm hiểu nguyên nhân đám cháy.
Ngắt cầu giao điện nơi xảy ra đám cháy, bởi điện gây cháy nổ sẽ dẫn đến đám cháy bùng phát nhanh hơn.
Nếu không thể ra ngoài, hãy tập hợp mọi người vào một phòng, ngăn khói và lửa vào qua cửa.
Bằng cách chặn các khe hở quanh cửa với khăn trải giường, chăn, quần áo ướt hoặc băng dính.
Kêu cứu từ cửa sổ.
Khi ra ngoài, chỉ mở cửa bạn cần.
Đóng tất cả các cánh cửa đang mở để ngăn đám cháy lan nhanh.
Tuyệt đối không sử dụng thang máy khi xảy ra hỏa hoạn.
Nếu có thể mở cửa thì mở chậm và cẩn thận tránh người mặt sang một bên, đề phòng lửa tạt.
Khi mở cửa, nếu thấy lửa bùng lên hay có khói xông vào phòng thì đóng cửa thật nhanh, chặt.
Tuyệt đối không nấp dưới gầm giường hoặc phòng, tủ để đồ.
Vì sẽ rất khó khăn để lính cứu hỏa tìm ra bạn.
Hạn chế tối đa tiếp xúc với lửa hoặc khí độc.
Trong quá trình di chuyển, cần bình tĩnh và thực hiện các biện pháp để tránh hít phải khói, khí độc.
Bằng cách lấy khăn, áo thấm ướt bịt vào mũi, miệng.
Khi di chuyển, tránh chạm vào các đồ đạc có thể dẫn nhiệt gây bỏng.
Tuyệt đối không xông qua đám cháy, luôn giữ cơ thể ở vị trí thấp để tìm đường thoát hiểm, phòng bị nhiễm khói.
Nếu quần áo bị cháy, đừng chạy.
Hãy dừng lại và lăn người vòng quanh để dập lửa.
Tuyệt đối không quay lại khi đã thoát ra ngoài được.
Không quay vào khu vực bị cháy vì có thể bị nguy hiểm.
Nếu bên trong còn có người mắc kẹt, hãy mô tả thật chi tiết để lính cứu hỏa tiếp cận và cứu người mắc kẹt một cách nhanh nhất.
Các nhà, công trình có lồng sắt.
Cần thiết trang bị búa, rìu, kìm cộng lực.
Đối với các nhà, công trình có lồng sắt bảo vệ phía ngoài.
Có thể thoát qua ô cửa trên các lồng sắt đó để sang các công trình liền kề.
Nếu không có sẵn các cửa thoát hiểm, hãy bình tĩnh tìm kiếm các vật dụng như búa, rìu hoặc các vật dụng khác.
Nhằm bẻ gãy hoặc mở rộng các ô trên lồng sắt để mọi người có thể di chuyển tới nơi an toàn với sự hỗ trợ của những người xung quanh.
Công an khuyến cáo mỗi người dân và các gia đình cần trang bị kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Trang bị những thiết bị phòng cháy chữa cháy, thoát hiểm cơ bản để bình tĩnh ứng phó với sự cố cháy nổ.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào và hạn chế tối đa thiệt hại thương vong.
Các hộ dân không nên thiết kế, lắp đặt chuồng cọp, trường hợp cần thiết thì nên bố trí ô cửa để thoát hiểm.
Mỗi gia đình cần có phương án thoát nạn và chia sẻ cho các thành viên trong gia đình biết.